hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tòa tiếp tục với phần tranh tụng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết vừa ra thông báo truy tìm các nạn nhân liên quan đến vụ án Nguyễn Khắc Đồi cùng với đồng bọn sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện chiếm đoạt số tiền lớn.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 10 năm 2018, Nguyễn Khắc Đồi thành lập công ty cổ phần tập đoàn Thời gian Vàng, hay được gọi là công ty Gold Time, địa chỉ tại số 42/1A Nguyễn Minh Hoàng, phường 12, quận Tân Bình, thành.
sau khi thành lập công ty gold time không tổ chức hoạt động
Công ty Goldtime không tổ chức hoạt động kinh doanh mà chỉ tiến hành huy động vốn bằng hình thức lôi kéo, kêu gọi các cá nhân hay nhà đầu tư nộp tiền để trở thành thành viên tham gia mạng lưới công ty và hưởng các quyền lợi công ty đưa ra, được Đồi và đồng bọn gọi là phân quyền.
Với mô hình hoạt động như trên, chỉ tính từ tháng 10 năm 2018 cho đến nay, đã có hơn 360.000 thành viên đăng ký hệ thống công ty Goldtime với 640.575 gói đầu tư. Trong đó có 281.450 gói đầu tư nộp tiền.
Tại phòng số 5, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, gặp điều tra viên Trịnh Nguyên Đạt và Lê Ngọc Cương theo số điện thoại như sau: 0983 539 724 và 09.
Thưa quý vị, cùng với sự phát triển của Internet, việc kết nối toàn cầu đã trở nên dễ dàng hơn bao giờ hết. Tuy nhiên thì đây cũng là môi trường béo bở cho tội phạm đa quốc gia lợi dụng.
Tự giới thiệu là người nước ngoài, kết bạn, liên lạc để tạo mối quan hệ với nạn nhân thông qua mạng xã hội.
Đến khi có được lòng tin, đối tượng hứa là sẽ chuyển ngoại tệ, quà từ nước ngoài về Việt Nam và yêu cầu nạn nhân đóng phí để nhận tiền.
Phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân về thủ đoạn phạm tội này.
Hai đối tượng Trương Mỹ Hằng, 31 tuổi và Trương Thái Quý, 26 tuổi, cùng trú tại quận 3, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ về.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là gọi điện thoại, giả danh nhân viên hải quan, nói dối có gói hàng gửi cho họ và yêu cầu người nhận cần nộp một khoản phí thuế bảo hiểm thông qua một tài khoản do nhóm đối tượng này cung cấp.
Sau khi nhận được tiền của bị hại, các đối tượng sẽ chuyển cho Hằng 5% dựa trên tổng số tiền lừa được của bị hại.
Kêu em gọi cho chị Trang một lần, cứ nói với cô ấy là có số tiền lớn trong gói quà.
Và cô ấy đã biết khi tôi đã nói chuyện với cô ấy.
Thì em mới gọi lại cho chị Trang, thì chị Trang mới nói rất là rõ là chồng chị Trang có bỏ một số tiền lớn vào ở trong cái hộp quà.
Và sau đó thì chị Trang mới đi thanh toán thêm cái số tiền mà em với Quý đã nhận được từ 5% đó.
Đặc biệt trong vụ án này, các đối tượng là người nước ngoài đã câu kết với các đối tượng người Việt Nam thông qua mạng xã hội Zalo, Facebook để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau đó các đối tượng này đã thông báo cho bị hại.

Rồi yêu cầu chuyển các loại tiền phí nhận quà. Qua một số việc cho thấy nạn nhân đều là những người phụ nữ có tuổi.
Trong thời gian gần đây thì trên địa bàn thành phố nói chung và địa bàn của quận Nam Từ Liêm nói riêng thì xuất hiện là những thủ đoạn, các đối tượng nó có thủ đoạn là giả danh là gọi điện thoại cho những cái người bị hại.
Sau đó là thông báo việc người bị hại là có những món quà có giá trị đắt tiền được gửi từ nước ngoài về do người thân gửi.
Sau đó là đối tượng tiếp tục yêu cầu là người bị hại này là gửi nhiều lần, gửi.

Đối tượng sẽ chiếm đoạt cái số tiền này. Với phương thức và thủ đoạn như trên, nhóm đối tượng này đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của rất nhiều bị hại trên phạm vi cả nước với tổng số tiền hàng chục tỷ đồng.
Công an thì khuyến cáo người dân, đặc biệt là những người có những mối quan hệ đối với cả người nước ngoài và người thân ở nước ngoài.
Đó là cảnh giác trong cái việc là kết bạn, quan hệ bạn bè với những người nước ngoài, những người lạ trên mạng xã hội.
Thì cần kiểm tra thông tin trong quá trình liên lạc liên quan đến việc chuyển tiền thì cũng phải có sự gọi điện xác nhận trực tiếp.
Thì nên là người dân đặc biệt là phải nâng cao cái hiểu biết và cảnh giác trong việc kết bạn đối với người lạ. Ngoài ra, lực lượng công an cũng khuyến cáo người dân phải hết sức lưu ý, cảnh giác với các yêu cầu chuyển tiền qua tài khoản để được nhận hàng, quà.

Bắt đầu khôi phục đường bay Hà Nội Đài Bắc dự kiến từ ngày 29 tháng 9 với tần suất một chuyến mỗi tuần.
Liên quan đến quy định các chuyến bay quốc tế từ Việt Nam, Cục Hàng không có yêu cầu các hãng bay.
Chỉ bán vé cho người đã có thị thực nhập cảnh và địa điểm lưu trú cụ thể tại Việt Nam.
Giấy xác nhận âm tính với SARS-CoV-2 là điều kiện bắt buộc khác.
Cảng vụ hàng không phải nắm được danh sách hành khách dự kiến thực hiện chuyến bay 12 giờ trước giờ khởi hành.
Và danh sách chi tiết phải cung cấp 30 phút trước giờ khởi hành thực tế.
Thưa quý vị, tiếp tục với cụm thông tin về an ninh trật tự.
Mới đây, trên khu vực biển cách Nam Côn Đảo khoảng 65 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã phát hiện một tàu chở 30.000 lít dầu DO, chủ phương tiện không xuất trình được tính hợp pháp của lượng hàng này.
Qua kiểm tra tàu số hiệu TG 90959 TS, lúc này trên tàu có 4 thuyền viên do ông Võ Văn Hoàng.
Sinh năm 1966, thường trú tại ấp 1 Gia Thuận, Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
thuyền trưởng hay nhận tàu đang vận chuyển khoảng ba mươi lít
Lít dầu đeo không xuất trình được hóa đơn và chứng từ chứng minh tính hợp pháp của nguồn gốc.
Các thuyền viên trên tàu không có giấy tờ tùy thân, không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Tàu không có giấy tờ theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã lập biên bản vi phạm.
Dẫn giải tàu về cảng hải đội 33 tại Côn Đảo để tiếp tục điều tra xử lý.
Để có được mối liên kết chặt chẽ giữa công an cơ sở với nhân dân.
Công an thành phố Sa Đéc đã và đang thực hiện mô hình Zalo nhóm cảnh sát khu vực.
Đây là nhóm tương tác đa chiều trên mạng xã hội.
Nhiều đối tượng phạm tội đã được kịp thời phát giác, nhận diện bằng hình thức này.
Nắm bắt được xu thế phát triển của mạng xã hội, tháng 3 năm 2000.
Công an thành phố Sa Đéc đã chỉ đạo cho công an các xã phường trên địa bàn xây dựng gia lô nhóm.
Để kết nối điện thoại di động cá nhân của cảnh sát khu vực, công an viên.
Với tổ nhân dân tự quản bảo vệ dân phố dân phòng.
Để cung cấp nội dung, hình ảnh và tài liệu tuyên truyền về phòng chống tội phạm.
Cũng như tiếp nhận mọi nguồn tin từ người dân cung cấp. Tham gia hoạt động cái nhóm Zalo này á, thì cái tình cảm và sự gắn kết giữa cảnh sát khu vực và các tổ được nâng lên rõ rệt, rồi thu thập được nhiều thông tin về tình hình an ninh trật tự, rồi nắm bắt được những cái phương thức thủ đoạn của tội phạm. Rồi qua đó thì mình cũng nắm được những các cái chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và quy định của pháp luật.
Điển hình nhờ kết nối vào nhóm Zalo của cảnh sát khu vực và tổ nhân dân tự quản phường 2.
Anh Võ Quốc Việt là người dân trên địa bàn đã nhận diện được đối tượng cướp tài sản.
Đang mua đồ tại tiệm tạp hóa của mình và nhanh chóng cung cấp thông tin cho cảnh sát khu vực.
Nhờ đó chỉ sau 2 ngày xảy ra vụ cướp tài sản tại ấp Phú Thuận, xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc.
Công an thành phố đã bắt được Phạm Văn Dầu là đối tượng gây án.
Tiếp tục tham mưu cho ban đạo công an thành phố.
Thực hiện một số giải pháp như sau.
Thứ nhất, nghiên cứu, soạn thảo, chuyển tải mỗi tuần ít nhất là hai cái tin bài.
Về cái phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, an toàn giao thông.
Cũng như là về thanh thiếu niên vi phạm pháp luật nhân dân.
Để chuyển tải vào cái Zalo nhóm để tuyên truyền.
Thứ hai là vận động kết nối nhiều tổ nhân dân tự quản.
Cũng như quần chúng dân tốt để tham gia.
Cái Zalo nhóm nhiều hơn nữa để nhằm nắm bắt kịp thời cái phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm.
Tận dụng tối đa Zalo nhóm và công tác phòng chống tội phạm là cách làm hiệu quả.
Vì không chỉ truyền tải nhanh chóng nội dung tuyên truyền.
Mà còn giúp lực lượng công an tiếp nhận được nhiều nguồn tin có giá trị từ nhân dân.
Góp phần nâng cao vai trò trách nhiệm của cảnh sát khu vực công an viên trong tình hình mới.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy Hà Nội tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an toàn mùa mưa bão.
Cùng Sống Đẹp gặp gỡ cụ bà Chử Thị Xuyên đã hơn 20 năm làm công tác thiện nguyện.
Mưa lớn xảy ra trong đêm ngày 16 tháng 9 đã gây sạt lở nặng trên tỉnh lộ 604.
Khiến đoạn giáp ranh giữa hai xã A San và Chợ.
Ơm, huyện miền núi Tây Giang, tỉnh Quảng Nam bị ách tắc.
Do mưa lớn nhiều giờ nên khối lượng đất đá từ trên núi cao sạt lở lấp đường tương đối lớn.
Nên tỉnh lộ 606 đoạn giáp ranh giữa hai xã A San và Chờ Hơm bị ách tắc.
Gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Ngay trong sáng ngày 17 tháng 9, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng, phương tiện.
Tập trung khắc phục tạm thời để đảm bảo thông tuyến.
Để đối phó với cơn bão số 5 và nguy cơ mưa lớn sau bão.
Chính quyền địa phương đang tập trung rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở.
Để di chuyển người dân đến nơi an toàn.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo an toàn giao thông cho người và phương tiện lưu thông trong mùa mưa bão.
Trên các tuyến đường sông thuộc địa phận thủ đô, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy Hà Nội.
Đang bám sát các đoạn tuyến, tăng cường tuyên truyền, đồng thời xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật giao thông.
Tất cả nhằm hạn chế tối đa vi phạm và tai nạn có thể xảy ra.
Sông Hồng giữa mùa mưa bão cùng với mực nước liên tục tăng cao, dòng chảy trở nên nhanh và xiết hơn.
Xác định việc đảm bảo an toàn cho các phương tiện và người tham gia giao thông.
Cần phải được tập trung hơn nữa trong giai đoạn này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã tăng cường nhân lực, bố trí thêm thời gian thực hiện nhiệm vụ, kịp thời hỗ trợ nếu có sự cố xảy ra.
Đội cảnh sát giao thông số 3 đường thủy cũng đã cử các tổ tuần tra thường xuyên nhắc nhở.
Và tuyên truyền đến các phương tiện tham gia giao thông đường thủy.
Và nhất là các cái bến đò chở khách ngang sông.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy số 3 hiện quản lý 57,5 km đường thủy, 13 bến khách ngang sông.
Cùng hàng chục bãi vật liệu xây dựng bên hành lang thoát lũ.
Trong mùa mưa bão năm nay, việc kiểm tra đảm bảo an toàn đường thủy.
Đối với các phương tiện và cả các yếu tố khách quan như dòng chảy, lòng sông, bờ kè.
Đã được đơn vị đặc biệt chú ý.
Tuy nhiên, với hoạt động chở khách qua sông.
Thực tế vẫn tồn tại tình trạng cả hành khách và chủ phương tiện đều chủ quan.
Không chấp hành quy định mặc áo phao.
Hoạt động này chỉ được thực hiện khi lực lượng chức năng có mặt. Khách đến đò là bọn em là đưa cho khách mặc áo phao hoặc là cầm phao lắm. Tránh trường hợp mà khách không có áo phao nào hầu như là bọn em không cho đi. Công an thì nói chung là cũng có thường xuyên, hầu như ngày nào cũng đi qua nhắc nhở.
Tuyên truyền giữ an toàn giao thông đường thủy. Từ đầu năm 2020 đến nay thì đội đã xử lý được hơn 2.000 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông thủy, kiểm tra và xử lý 8 cái bến đò chở khách qua sông.
Và 7 cái bến vật liệu xây dựng khi mà vi phạm các cái trật tự an toàn giao thông về đường thủy nội địa.
Các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông đường thủy trên dọc tuyến sông Hồng.
Đang được lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội tích cực triển khai.
Tuy nhiên, mùa mưa bão năm nay dự báo có.
Nhiều diễn biến phức tạp và khó lường.
Do vậy, để hạn chế tối đa tai nạn và sự cố xảy ra.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì mỗi doanh nghiệp, chủ phương tiện và hành khách cần tự giác chấp hành quy định.
Tránh tâm lý chủ quan khi tham gia giao thông đường thủy.
Phải tránh các phương tiện xuôi ngược này.
Đặc biệt là trong mùa mưa bão thì cái thuyền chiếc của mình là phải trang bị thêm.
Cứu sinh hoặc là các cái dụng cụ nổi để đảm bảo cho mình.
Ban đêm thì ví dụ có đánh cá hay là đi đâu thì phải treo những cái đèn báo hiệu trước sau.
Để cho các phương tiện khác người ta nhìn vào, người ta biết là mình tham gia giao thông.
thưa quý vị vào sáng ngày mười bảy tháng chín
Bệnh viện 199 Bộ Công an đã tổ chức buổi lễ chia tay và tri ân các tình nguyện viên.
Đã hỗ trợ công tác chống dịch COVID-19 tại bệnh viện trong hơn một tháng qua.
Tại buổi lễ, lãnh đạo bệnh viện 199 bày tỏ.
Sự biết ơn và trân trọng với những đóng góp giúp đỡ của đội ngũ tình nguyện viên.
Trong giai đoạn bệnh viện gặp nhiều khó khăn khi dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Sự hỗ trợ kịp thời đó đã góp phần giúp công tác phòng chống dịch tại bệnh viện được nhanh chóng và hiệu quả.
Trước đó từ ngày 29 tháng 7, trước tình hình số lượng bệnh nhân tăng đột biến.
Đã khiến cho bệnh viện 199 quá tải.
Các tình nguyện viên đã ngay lập tức đăng ký tham gia hỗ trợ công tác chống dịch tại bệnh viện.
Trong hơn 500 đơn đăng ký đã có 50 tình nguyện viên được lựa chọn.
Và trực tiếp tham gia công tác y tế, chăm sóc bệnh nhân.
Hỗ trợ việc lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai tại bệnh viện.